Trong buổi học chiều ngày hôm qua mùng 10 tháng 9 tại trường tiểu học Kim Đồng, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra sự cố quạt trần rơi khiến cho một học sinh lớp 3 bị thương và phải cấp cứu tại bệnh viện.
Lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Lào Cai cho biết.
Do ốc vít nối giữa cánh quạt và bầu quạt trần bị gãy khiến cho cánh quạt rơi xuống bàn.
Rồi bật ngược trở lại và quệt vào chán của học sinh trong lớp học.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, nhà trường đã đưa học sinh bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Theo các bác sĩ, bệnh nhi bị chấn thương vùng trán dài 4 cm, xương mũi chính bị gãy.
Sau khi được các y bác sĩ cấp cứu, sức khỏe của em đã ổn định.
Tuy năm học 2020-2021 mới khai giảng được 5 ngày, nhưng riêng tại tỉnh Lào Cai đã liên tiếp xảy ra hai sự cố liên quan đến vấn đề an toàn học đường.
Trong đó có một vụ tai nạn thương tâm khiến ba em nhỏ tử vong và ba em khác bị thương.
Thưa quý vị, năm học mới 2020-2021 vừa mới chỉ bắt đầu được ít ngày.
Khi sự việc đáng tiếc xảy ra tại phân hiệu Bản Phung, trường tiểu học Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Bị cánh cổng trường bất ngờ đổ đè xuống làm cho ba em tử vong.
Ba em học sinh khác bị thương chưa kịp lắng xuống.
Thì vào ngày hôm qua, tại trường tiểu học Kim Đồng, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Phần cánh quạt trần đang quay trong lớp đã bất ngờ rơi xuống, đã khiến cho một nam học sinh bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Và liên tiếp các sự việc cho thấy rằng công tác kiểm tra rà soát cơ sở vật chất trường học ngay trước thềm năm học mới rất quan trọng.
Tuy nhiên, thực tế công tác này lại đang bị bỏ ngỏ.
Tai nạn trong trường học đã và đang tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm đối với sự an toàn của học sinh.
Vậy cần có những giải pháp gì cũng như xem xét trách nhiệm của những người liên quan đến vấn đề này ra sao?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay.
Ông Lê Như Tiến, đại biểu Quốc hội khóa 12, 13, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội để cùng phân tích về vấn đề này.
Vâng, xin chào ông Lê Như Tiến và cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin chào khán giả của An ninh TV. Vâng, trước khi chúng ta đến với cuộc trao đổi thì mời ông Tiến cũng như quý vị khán giả hãy theo dõi một đoạn clip mà chúng tôi vừa mới ghi nhận.
9 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 9, một chiếc quạt trần tại phòng học lớp 2B.